Trong khi từ phía Moscow, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh kinh tế đặc biệt.
Nhằm đối phó với các lệnh trừng phạt của Mỹ và phương Tây.
Văn bản sắc lệnh được công bố trên trang web chính thức của Điện Kremlin.
Theo hãng thông tấn TASS, Tổng thống Putin ký sắc lệnh kinh tế đặc biệt.
Do những hành động của Mỹ và nước ngoài và các tổ chức quốc tế không thân thiện.
Và đi ngược lại luật pháp quốc tế.
Cũng như có liên quan đến những hạn chế với công dân và thực thể pháp lý Nga. Президент продолжает работать в Кремле.
Sắc lệnh này cũng nhằm đảm bảo lợi ích quốc gia của Nga. Сегодня.
Và phù hợp với luật pháp Liên bang Nga.
Bên cạnh đó, Tổng thống Putin cũng ban bố lệnh cấm người dân Nga.
Gia hạn các khoản vay nước ngoài bằng tiền mặt từ ngày 1 tháng 3.
Và cấm người dân Nga chuyển ngoại tệ vào tài khoản.
Hoặc gửi tiền tại các ngân hàng nước ngoài.
Điện Kremlin tuyên bố sắc lệnh kinh tế đặc biệt này.
Sẽ không phải là đòn đáp trả duy nhất của Nga trước các đòn trừng phạt của phương Tây.
Trong một nỗ lực khác nhằm hỗ trợ đồng rúp, Ngân hàng.
Ương Nga đã thông báo nâng lãi suất chủ chốt từ mức 9,5% lên 20%.
Biện pháp này sẽ đảm bảo tăng lãi suất tiền gửi lên mức cần thiết.
Để bù đắp nguy cơ đồng nội tệ mất giá ngày càng lớn và các rủi ro về lạm phát.